Do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn ra nghiêm trọng, người dân Mỹ đón lễ tạ ơn năm nay trong không khí khá trầm lắng.
Ước tính có khoảng 54 triệu người Mỹ đang phải đối mặt với tình trạng thiếu thực phẩm.
Và những ngày qua trên khắp nước Mỹ, hàng chục nghìn người đã xếp hàng để chờ nhận thực phẩm cứu trợ.
Hàng nghìn ô tô xếp hàng nối đuôi nhau dài nhiều km để chờ tới lượt nhận thực phẩm cứu trợ.
Đã diễn ra trong vài ngày qua trên khắp nước Mỹ.
Cảnh xếp hàng chờ nhận thực phẩm diễn ra nhiều nơi.
Mỗi thùng cứu trợ gồm thịt đông lạnh, gà cùng với hoa quả tươi như cam.
Các ngân hàng thực phẩm trên khắp nước Mỹ cho hay họ đang chật vật đương đầu với số lượng người Mỹ cần trợ giúp tăng vọt.
Khi tỷ lệ thất nghiệp do COVID-19 tiếp tục tăng.
Ít nhất 22 triệu người Mỹ đã nộp đơn xin trợ cấp thất nghiệp.
Các ngân hàng thực phẩm lo lắng họ sẽ hết hàng cứu trợ trong 3 tuần tới.